Covid-19 chỉ trong chưa đầy một tuần tính từ ngày 5 tháng 8 bắt đầu triển khai việc xử phạt. Tổng số tiền phạt là 160 triệu đồng. 21 trong số 24 quận huyện đã ghi nhận trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng, trong đó huyện Củ Chi có nhiều trường hợp bị xử phạt nhất với 123 người. Hành vi không đeo khẩu trang nơi công cộng là vi phạm quy định không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người tham gia chống dịch và người có nguy cơ mắc bệnh dịch theo hướng dẫn của cơ quan y tế. Mức xử phạt là từ 100.000 đồng đến 300.000 đồng. Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến hết sức phức tạp, cả nước đang phải căng mình chống dịch, thì một số đối tượng chỉ vì hám lợi đã lén lút tổ chức đưa người xuất cảnh, nhập cảnh trái phép qua biên giới, bất chấp nguy cơ lây lan dịch bệnh và ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh biên giới. Công an tỉnh An Giang đã nhanh chóng vào cuộc đấu tranh triệt phá các đường dây này. Phòng An ninh điều tra phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh An Giang và Công an huyện thị trên tuyến biên giới đã triệt phá thành công 4 đường dây tổ chức đưa người xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới Việt Nam Campuchia.
Trong đó, một đường dây đã bị quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam ba đối tượng.
Ba đường dây còn lại đã tạm giữ hình sự ba đối tượng cầm đầu và đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan.
Điển hình, vào sáng ngày 10 tháng 8, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh vừa phối hợp cùng Công an huyện An Phú bắt giữ đối tượng Nguyễn Hoài Phương, trú tại thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang, khi vừa đưa người trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Trước đó, lực lượng chức năng cũng đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thanh Dũng, trú tại xã Khánh Bình, huyện An Phú, khi đối tượng đưa hai người khách xuống phà chuẩn bị qua sông để vượt biên trái phép.
Mỗi phi vụ thành công, đối tượng được nhận 2 triệu đồng một người. Thì nghèo khổ với lại không biết chữ nghĩa rành, người ta cho tiền nhiều thì ham chở qua. Có mấy lần là đâu có.
Việc đưa người qua lại biên giới trái phép là vi phạm pháp luật, vừa vi phạm chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch Covid-19.
Và cái tội danh đưa người qua lại biên giới trái phép có khung hình phạt cao nhất đến 15 năm tù.
Vì vậy, người dân ở khu vực biên giới cần nêu cao ý thức chấp hành pháp luật, không tham gia tiếp tay cho các đối tượng tổ chức đưa người xuất nhập cảnh trái phép.
Mặc dù đến thời điểm hiện nay trên địa bàn tỉnh An Giang chưa ghi nhận trường hợp nào mắc covid 19.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp khó lường của dịch bệnh, Giám đốc Công an tỉnh yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Nhất là lực lượng đóng quân trên địa bàn tuyến biên giới, tuyệt đối không được lơ là chủ quan.
Chủ động phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng phòng chống dịch bệnh.
Trong đó, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát hoạt động xuất nhập cảnh trên các tuyến biên giới, cửa khẩu, nhất là tại các tuyến đường mòn, lối mở.
Trong thời gian tới chúng tôi sẽ xử lý mạnh, đặc biệt nhất là phải tăng cường các lực lượng chốt chặn ở các tuyến biên giới.
Để đảm bảo được cái tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội, đồng thời ngăn chặn các cái việc là người qua lại xuất cảnh trái phép.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Trong thời gian tới, bên cạnh nỗ lực cố gắng của các ngành các cấp, rất cần sự chung tay góp sức của người dân sinh sống trên tuyến biên giới.
Trong việc tuyên truyền giáo dục người thân trong gia đình không vi phạm pháp luật.
Bên cạnh đó, lực lượng công an quyết liệt đẩy mạnh công tác điều tra truy tố, sớm đưa các đối tượng ra xét xử công khai.
Và có những bản án thật sự nghiêm khắc, đủ sức răn đe để phòng ngừa, cảnh báo chung cho xã hội.
Các cơ quan chức năng của thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ để xử lý vụ nhiều người tụ tập ăn nhậu trong dịch bệnh COVID-19.
Các đối tượng bị bắt quả tang tại văn phòng đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xổ số kiến thiết Đắk Nông, số 100 Hai Bà Trưng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 11 tháng 8, cơ quan chức năng phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột nhận được tin báo của người dân.
Về việc một nhóm nam nữ tổ chức ăn nhậu hát hò gây ồn ào tại địa điểm nói trên.
Ngay sau đó, đoàn liên ngành đã tiến hành kiểm tra theo quy định.
Khi phát hiện có lực lượng chức năng, nhóm người trên lúc đầu đã không mở cửa, bỏ lên lầu, không hợp tác với tổ công tác.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã yêu cầu 7 người liên quan ra làm việc.
Sau khi kiểm tra các giấy tờ tùy thân của một số người tụ tập ăn nhậu tại đây, cơ quan chức năng đã tiến hành lập biên bản để xử lý vi phạm theo quy định của pháp luật.
Thành phố Buôn Ma Thuột thực hiện cách ly xã hội 14 ngày kể từ ngày 3 tháng 8.
Theo đó, quy định không được tụ tập đông người, ngoài ra các dịch vụ không thiết yếu cũng phải tạm thời đóng cửa trong thời gian cách ly.
Không chỉ tụ tập ăn uống, một nhóm đối tượng đang có hành vi đánh bạc cũng vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt xử lý.
Qua quá trình mật phục theo dõi, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã phát hiện bắt quả tang Bùi Thị Nhung sử dụng nhà của mình.
tại địa chỉ chín mươi một
91 Đinh Công Tráng, phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột để làm nơi đánh bạc trái phép.
Nhung đã rủ các đối tượng gồm Nguyễn Thị Bé Sinh, Trần Thị Túc, Đào Kim Hùng đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Và một đối tượng tên Huy chưa rõ nhân thân lai lịch đến đánh bạc dưới hình thức chơi phỏm ăn thua bằng tiền.
Khi các đối tượng đang sát phạt tại nhà Nhung thì bị cơ quan công an phát hiện, đối tượng Huy đã kịp thời tẩu thoát.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền hơn 28 triệu đồng.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đối với hai đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Văn Chiến.
Sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại tổ 26, khóm 2, phường 2, thành phố Cao Lãnh của tỉnh Đồng Tháp.
Đặc điểm nhận dạng: có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Mạnh Long.
Sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại 137/1 Đoàn Văn Bơ, phường 13, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Lê Văn Nhẹ, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Tây 2, xã Mỹ Quý, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.